Thưa quý vị, sắp tới người lao động có tổng cộng 7 ngày nghỉ trong dịp nghỉ lễ giỗ Tổ Hùng Vương và 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Với ngày giỗ tổ Hùng Vương, ngày 10 tháng 3 âm lịch, năm nay là ngày 10 tháng 4, rơi vào Chủ nhật.
Nên người lao động sẽ được nghỉ bù vào thứ hai tuần kế tiếp, tức là ngày 11 tháng 4.
Như vậy, dịp giỗ tổ Hùng Vương, người lao động được nghỉ 3 ngày liên tục từ ngày 9 tháng 4 đến hết ngày 11 tháng 4.
Còn ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 và ngày quốc tế lao động mùng 1 tháng 5.
Trùng vào thứ Bảy và Chủ nhật là ngày nghỉ hàng tuần.
Nên người lao động được nghỉ bù vào thứ hai ngày 2 tháng 5 và thứ ba ngày 3 tháng 5 của tuần kế tiếp.
Như vậy, người lao động được nghỉ 4 ngày liên tục từ ngày 30 tháng 4 đến hết ngày 3 tháng 5.